Dự kiến cuối tháng 6 này sẽ khởi công dự án đầu tư cải tạo đường cất hạ cánh và đường lăn của các cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất với các phương án bảo đảm an toàn khi vừa thi công vừa khai thác.
Theo thông báo của Bộ Giao thông Vận tải, dự án có tổng mức đầu tư gần 4.047 tỷ đồng, trong đó sân bay Nội Bài hơn 2.031 tỷ đồng, sân bay Tân Sơn Nhất hơn 2.015 tỷ đồng.
Thời gian xây lắp từ năm 2020 đến năm 2021, thời gian hoàn thành công tác thanh quyết toán năm 2022.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý cho Bộ Giao thông Vận tải được giao thầu, không thông qua lựa chọn nhà thầu, từ giai đoạn lập dự án, khảo sát, thiết kế, thi công xây dựng cho đến giai đoạn hoàn thành đưa công trình vào khai thác sử dụng theo đúng quy định của pháp luật để triển khai thực hiện.